Cảnh báo các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ việc người dân để lộ lọt thông tin cá nhân.
Nóng tình trạng buôn lậu xăng dầu trên biển.
Kính chào quý vị, quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay.
Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế.
Sáng nay, ngày 29 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phối hợp với công an địa phương.
Đã phát hiện kiểm tra một hộ dân trên địa bàn xã Lương Phi, huyện Tri Tôn nghi sản xuất nhớt giả.
Trước đó khoảng 17 h ngày 28 tháng 5, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Phối hợp với công an xã Lương Phi tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Lê Quốc Đẳng.
Tại khu vực tổ 5 ấp Ô Tà Sóc, xã Lương Phi, huyện Tri Tôn.
Kiểm tra phát hiện trong nhà ông Đẳng có chứa 321 chai lon nhớt thành phẩm.
Tất cả số nhất trên, ông Đẳng không xuất trình được hồ sơ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện thu giữ 970 lon thiếc rỗng nhãn hiệu Folube loại 1.000 ml một lon.
Hai thùng phi sắt chứa 90 kg dung dịch màu vàng.
Không có nhãn hiệu hàng hóa và một máy ép mảng siêu.
Làm việc với tổ công tác, ông Đẳng khai nhận tất cả hàng hóa trên đều do ông mua nguyên liệu.
Loại nhớt khoáng về tự san chiết lại, sau đó bán ra thị trường để kiếm lời.
Thưa quý vị, thông tin của mỗi cá nhân chúng ta trong bối cảnh công nghệ thông tin phát triển như hiện nay.
Thì giống như một loại tài sản mà chúng ta cần phải bảo vệ.
Bởi trên thực tế, việc để mất thông tin cá nhân, lộ lọt thông tin cá nhân không chỉ đối diện với những phiền phức.
Mà cả những hệ lụy khôn lường khác, nhất là khi những thông tin này rơi vào tay của các đối tượng xấu.
Giả danh các nhà mạng gọi điện đến khách hàng để nâng cấp dịch vụ sim điện thoại.
Sau đó chiếm quyền kiểm soát sim để thực hiện hành vi chiếm đoạt tiền.
Hay bị làm giả các loại giấy tờ để mở tài khoản ngân hàng, thực hiện hành vi lừa đảo.
Gửi một tin nhắn theo cú pháp được hướng dẫn, người phụ nữ này đã mất gần 300 triệu đồng.
Bởi tin vào kịch bản của các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng.
Theo cơ quan công an, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Đó là lợi dụng vào chính sách nâng cấp dịch vụ sim điện thoại của các nhà mạng.
Để yêu cầu nạn nhân gửi tin nhắn theo cú pháp mà đối tượng chỉ định.
Từ đây, sim điện thoại của nạn nhân sẽ mất quyền kiểm soát.
Các thông tin cá nhân, tài khoản mạng xã hội, tài khoản ngân hàng, ví điện tử và mã OTP.
Đã bị nhóm lừa đảo chiếm đoạt để rút tiền.
Ngoài sử dụng thông tin của bị hại để rút tiền.
Các đối tượng còn sử dụng thông tin cá nhân này.
Để thực hiện hành vi vay tiền qua các app online.
Làm giấy tờ giả để thực hiện các vụ lừa đảo. Công an nói số tiền hơn 1 tỷ đồng các nạn nhân trong vụ lừa đảo đều.
Chuyển qua số tài khoản mang tên tôi. Tôi nghi thông tin của tôi đã bị đánh cắp bởi trước đó tôi có làm thủ tục vay tiền và chụp hình ảnh, giấy tờ, quay video để vay tiền. Các vụ lừa đảo trên không gian mạng tại Việt Nam.
Vẫn liên tiếp gia tăng và ngày càng có diễn biến khó lường.
Tình trạng để mất cắp hay lộ lọt thông tin cá nhân.
Chính là một nguyên nhân để các đối tượng lợi dụng và gia tăng hoạt động.
Chúng ta phải nâng cao nhận thức của mình về cái tầm quan trọng.
Độ nhạy cảm của thông tin cá nhân.
Để từ đó chúng ta thực hiện một số biện pháp.
Ví dụ như là chúng ta thận trọng trong các cái giao dịch.
Không thận trọng khi mà chúng ta cung cấp thông tin.
Đặc biệt là thông tin trên không gian mạng.
Hoặc là thông tin khai báo thông tin.
Ở những cái trang web mà chúng ta nó có độ tin cậy thấp.
Thứ hai là khi chúng ta thực hiện các giao dịch.
Thì chúng ta phải nâng cao cái đòi hỏi của mình.
Trong việc là yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp.
Phải bảo mật thông tin cho mình.
Mới đây nhất, qua công tác theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Cơ quan công an phát hiện website http://2.0840113.
Có dấu hiệu giả mạo website của Bộ Công an.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các nạn nhân nếu đăng nhập vào website tên miền này.
Sẽ bị các đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng.
Và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Qua đó, Bộ Công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác.
Tuyệt đối không truy cập vào trang tin.
Không cài đặt các phần mềm, ứng dụng từ các nguồn không chính thống.
Chuyển sang những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký nghị định số 34.
Về gia hạn thời hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất trong năm 2022.
Đây là lần thứ tư chính phủ quyết định nới thời hạn nộp thuế.
Tiền thuê đất cho các doanh nghiệp, người dân phục hồi sau dịch.
Đối tượng được gia hạn là các doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình.
Hộ kinh doanh, cá nhân hoạt động sản xuất trong nhiều ngành kinh tế.
Như nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản, xây dựng, sản xuất đồ uống.
Vận tải kho bãi, dịch vụ lao động, việc làm.
Theo đó, doanh nghiệp tổ chức kê khai thuế giá trị gia tăng.
Sẽ được gia hạn 6 tháng với số thuế phát sinh của kỳ tính thuế.
Tháng 3 năm 2022 và quý i năm 2022.
Thời hạn gia hạn là 5 tháng với thuế phát sinh trong tháng 6 và quý 2 năm 2022.
Trường hợp doanh nghiệp phát sinh thuế VAT trong tháng 7 được gia hạn 4 tháng.
Phát sinh thuế trong tháng 8 được gia hạn thêm 3 tháng.
Người Việt chưa thể du lịch Nhật Bản trong tháng 6 năm 2022.
Đó là một trong những nội dung trong thông báo của cơ quan xúc tiến du lịch Nhật Bản.
Tại Việt Nam.
Chính phủ Nhật Bản định hướng mở cửa đón khách quốc tế nhập cảnh.
Với mục đích du lịch, bắt đầu từ các đoàn tour chọn gói.
Đi kèm một số điều kiện nhất định.
Theo đó, Nhật Bản sẽ tiếp nhận khách du lịch theo hình thức tour trọn gói.
Từ các quốc gia và vùng lãnh thổ được đánh giá thuộc vùng xanh.
Từ ngày mười tháng 6.
Tuy vậy, du khách Việt Nam chưa thể đi Nhật do bị xếp hạng ở vùng vàng.
Hiện chính sách này áp dụng cho du khách đến từ bốn quốc gia.
Mỹ, Úc, Singapore và Thái Lan.
từ ngày mười tháng sáu đến ngày mười tháng sáu
Dự kiến có khoảng 80% người nhập cảnh.
Sẽ được miễn xét nghiệm và cách ly.
Cơ quan xúc tiến du lịch Nhật Bản tại Việt Nam cũng kỳ vọng.
Có thể mở cửa lại thị trường du lịch Việt Nam sớm nhất có thể.
Dựa vào nguồn nhân lực tại chỗ, phát huy các giá trị của địa lý tự nhiên.
Đang là hướng đi của nhiều địa phương trên cả nước.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, A Lưới là địa phương còn lưu giữ.
Nhiều nét văn hóa đặc sắc của người dân bản địa.
Cùng hệ sinh thái rừng tự nhiên giàu tính đa dạng sinh học.
Ở đây, nhiều mô hình du lịch của đồng bào Paco đang dần được hình thành.
Giúp bà con từng bước xoa đói giảm nghèo và góp phần bảo vệ rừng bền vững.
Dưới chân thác Ano, xã Hồng Kim, huyện A Lưới.
Một khu du lịch sinh thái cộng đồng đang dần được hình thành.
Sau 2 năm học tập mô hình và cách làm du lịch, chị Hồ Thị Trâm.
Người đồng bào Baco đã xây dựng được một cơ sở homestay.
Mang bản sắc văn hóa bản địa và đưa vào phục vụ.
Cuối tuần ngày lễ là hầu như là mấy homestay ở đây là cũng không có chỗ để mà đón khách.
Khách càng ngày càng đông. Trước kia là chị cũng làm nghề nông thôi.
Đến khi chị làm du lịch, chị đón khách là chị cũng làm đón khách nhiều hơn, rồi kinh tế của chị.
Đến với A Lưới.
Đến với Ando ngày một đông hơn là một tín hiệu đáng mừng.
Song làm thế nào để nâng cao chất lượng phục vụ?
Và níu chân du khách cũng trở thành nỗi trăn trở của bà con.
Người nước ngoài vô trong địa bàn của dân tộc mình.
Để tham quan du lịch thì mình cũng chưa biết.
Về cách giao tiếp với khách nước ngoài.
Em sẽ học hỏi thêm những người đã đi trước.
Và sẽ trau dồi kiến thức để mà.
Phát triển thêm nghề du lịch của mình.
Để đáp ứng nhu cầu cho khách lên đây.
Để khách có một kỳ nghỉ đầy ý nghĩa.
Cái làng của du lịch cộng đồng của Ano ạ.
Ngoài điểm nhấn du lịch khám phá thác Ano.
Tham gia tour trải nghiệm một ngày làm người Baco.
Dưới tán rừng nguyên sinh.
Du khách còn được tìm hiểu các loại cây bản địa quý hiếm.
Cây dược liệu.
Phát triển loại hình du lịch này.
Không chỉ tạo sinh kế.
Mà còn hạn chế tác động của người dân vào rừng.
Đến nay, địa phương đã thực hiện giao khoán.
Bảo vệ rừng cho 100 nhóm hộ.
Với trên 20.000 hectare.
Nhiều mô hình du lịch cũng đã được hình thành từ đây.
Bên cạnh đó cũng khai thác những tiềm năng lợi thế từ các cái rừng nguyên sinh để gắn với cái vấn đề là giữ gìn, bảo vệ hiện nay một số cái diện tích mà rừng trên địa bàn toàn huyện để cho bà con.
Dân vừa phát triển kinh tế xã hội, vừa là cũng từ cái rừng đó là cũng phát triển các nguồn từ du lịch như du lịch trải nghiệm. Với thế mạnh vốn có, A Lưới ngày càng thu hút du khách.
Tuy nhiên, để khai thác hết tiềm năng.
Cần có sự kết nối dịch vụ.
Xây dựng các tour tuyến tham quan.
Và nâng cao chất lượng phục vụ.
Để Huế trở thành điểm đến đa dạng bản sắc văn hóa.
tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua
một số tin tức kinh tế nổi bật trong hai mươi bốn giờ qua
tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé